Ngày 12 tháng 8, Cục Quản lý Thị trường Đồng Nai đã phát hiện hàng chục tấn thịt lợn và gà không có nguồn gốc.
Đang bốc mùi hôi nồng nặc tại một địa điểm sản xuất giò chả ở huyện Trảng Bom.
Trước đó khoảng 12 h 30 phút trưa nay, lực lượng quản lý thị trường phối hợp với trạm thú y huyện Trảng Bom.
Và chính quyền địa phương đã bất ngờ kiểm tra địa điểm sản xuất giò chả ở ấp Nhân Hòa, xã Tây Hòa.
Do ông Hoàng Đình Cảnh làm chủ.
Qua đó phát hiện có hai thùng container loại 20 feet chứa thịt lợn, thịt gà trong các túi ni lông đang bốc mùi hôi nồng nặc.
Thêm vào đó là hai tủ đông lạnh loại lớn cũng chứa thịt lợn, thịt gà.
Ước tính tổng lượng thịt lợn gà tại đây là hơn 40 tấn.
Qua điều tra, chủ đơn vị hoàn toàn không có các loại hóa đơn chứng thực để chứng minh nguồn gốc lượng thịt lợn, thịt gà trên.